Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt và nói chuyện với các trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhân dịp về dự Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30.
Nói chuyện với các trưởng cơ quan đại diện, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định những kết quả, thành tích to lớn của công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế mà Bộ Ngoại giao giữ vai trò nòng cốt.
Trong đó có sự đóng góp rất quan trọng của các cơ quan đại diện, đã góp phần xứng đáng vào những thành tiệu chung của đất nước, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Về nhiệm vụ của ngành ngoại giao trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị ngành ngoại giao nói chung, trong đó có các trưởng cơ quan đại diện tập trung triển khai phương hướng, nhiệm vụ công tác đối ngoại mà Hội nghị ngoại giao lần thứ 30 đề ra.
Cần chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, nghiên cứu, phân tích, đánh giá, dự báo.